Thôn đến năm 2020. Trên địa bàn tỉnh, những năm qua, Trung tâm Khuyến công và Tư vấn Phát triển Công nghiệp tỉnh Thái Bình đã hỗ trợ hàng chục nghìn lao động nông thôn được học nghề miễn phí.
Tạo ra sức bật mới cho phát triển và chuyển dịch cơ cấu kinh tế tại nhiều khu vực nông thôn Thái Bình.
Qua đó góp phần quan trọng triển khai thực hiện thành công đề án trên.
Trong chương trình ngày hôm nay thì mời quý vị khán giả hãy cùng theo dõi câu chuyện về hiệu quả từ công tác đào tạo nghề cho lao động nông thôn tại Thái Bình.
Với vai trò trung tâm của các cán bộ khuyến công và tư vấn phát triển công nghiệp tại đây.
Chị Hoàng Thị Xuân ở thôn Bình Minh, xã Quỳnh Xá, huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình.
Hàng chục năm trước vốn chỉ quen làm nông nghiệp.
Thời gian gần đây, thu nhập từ ruộng vườn vừa thấp vừa bấp bênh, nên chị mong muốn tìm một công việc mới có lương hàng tháng.
Vừa hay chị được tin Hội Phụ nữ xã cùng Trung tâm Khuyến công Thái Bình tổ chức lớp học may miễn phí cho lao động nông thôn ngay gần nhà.
Chị Xuân ngay lập tức đăng ký tham gia khóa học và quyết tâm phải tận dụng thật tốt cơ hội chuyển đổi nghề này.
Đó là câu chuyện của 2 năm trước.
Còn hiện nay, chị Xuân đã vào làm ở công ty gần nhà.
Công việc ổn định, thu nhập hàng tháng cũng được khoảng 5 đến 6 triệu đồng.
Cũng khá ổn so với mặt bằng thu nhập bình quân của lao động công nghiệp ở đây.
Còn so với công việc ruộng vườn đồng áng thì cao hơn hẳn.
Thời gian qua, Trung tâm Khuyến công Thái Bình đã phối hợp với chính quyền và Hội Phụ nữ xã Quỳnh Xá, huyện Quỳnh Phụ.
Tổ chức nhiều lớp học may công nghiệp cho các lao động có độ tuổi từ 15 đến 45 tuổi trên địa bàn xã.
Mỗi khóa học được tổ chức trong khoảng thời gian 3 tháng.
Nhờ lớp học này, nhiều bạn trẻ có cơ hội tìm việc làm ngay tại quê hương, sớm ổn định cuộc sống.
Được sự quan tâm của xã và trung tâm khuyến công Thái Bình đào tạo và mở lớp học may miễn phí, không mất một đồng khoản chi phí nào.

Rồi nhưng mà ở đấy nó quá áp lực thì tôi nghỉ ở chỗ đấy rồi, rồi bây giờ tôi về có Hội Phụ nữ Trung tâm Khuyến công tỉnh Thái Bình mở lớp đào tạo may, thì tôi có về tôi học miễn phí một thời gian và bây giờ tôi đã ra và đi làm và tôi cũng yêu thích cái nghề này. Xã Quỳnh Xá, huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình có hơn 5.000 nhân khẩu, chủ yếu là làm nông nghiệp, nên nhu cầu tìm kiếm việc làm tại địa phương rất.
được sự quan tâm của xã và trung tâm khuyến công thái bình đào tạo và mở lớp học may công nghiệp cho các lao động có độ tuổi từ mười năm đến bốn mươi năm tuổi trên địa bàn xã
trong thời gian qua trung tâm khuyến công thái bình đã phối hợp với chính quyền và hội phụ tổ chức nhiều lớp học may công nghiệp cho các lao động có độ tuổi từ mười năm đến bốn mươi năm tuổi trên địa bàn xã
Trung tâm Khuyến công, Tư vấn Phát triển Công nghiệp đã trực tiếp tổ chức dạy nghề may công nghiệp cho trên 5.300 lao động, nghề thêu ren xuất khẩu trên 2.700 lao động, nghề chạm bạc cho 70 lao động, 600 lao động sản xuất sứ dân dụng, sứ vệ sinh, sứ mỹ nghệ.
Đặc biệt, để nâng cao tay nghề cho nông dân, trung tâm còn tổ chức tập huấn vận hành, bảo dưỡng, sửa chữa máy cơ khí nông nghiệp cho gần 1.000 lao động.
Qua khảo sát, đến nay 100% xã thị trấn có kiến nghị đều đã được trung tâm tổ chức tập huấn.
Ngoài ra, trung tâm còn phối hợp với các trường đại học có thương hiệu, giảng viên có trình độ về giảng kiến thức nâng cao năng lực lãnh đạo, quản lý cho gần 3 lượt cán bộ quản lý các doanh nghiệp, hợp tác xã, chủ cơ sở sản xuất, tập huấn nghiệp vụ kế toán, kế toán may cho 328 kế toán các doanh nghiệp.
Ngoài đào tạo nghề, một trong những nhiệm vụ Trung tâm Khuyến công Tư vấn Phát triển Công nghiệp đã tổ chức xây dựng 25 đề án mô hình, trình diễn kỹ thuật và chuyển giao công nghệ, góp phần gia tăng giá trị sản xuất, khả năng cạnh tranh, mở rộng quy mô cho doanh nghiệp, đồng thời tạo thêm nhiều việc làm, tăng thu nhập cho người lao động.
Đây đều là những ngành nghề phục vụ thiết thực cho người lao động, các doanh nghiệp, cơ sở sản xuất ở các địa phương trong toàn tỉnh.
Đào tạo nghề cho lao động nông thôn ở tỉnh Thái Bình đến 2025.
Đã góp phần đem lại năng suất và thu nhập cao hơn và tạo việc làm cho nhiều lao động.
Đặc biệt thông qua đề án thì chất lượng lao động nông thôn ngày càng tăng lên, thúc đẩy phát triển sản xuất, tăng năng suất lao động, chuyển dịch cơ cấu lao động, giảm nghèo và đáp ứng yêu cầu công nghiệp hóa, hiện đại hóa nông nghiệp, nông thôn.
Sau đây, phóng viên chương trình đã có cuộc trao đổi với ông Hà Văn Hải là Giám đốc Trung tâm Khuyến công, Tư vấn Phát triển Công nghiệp tỉnh Thái Bình để tìm hiểu kỹ hơn về công tác triển khai thực hiện đề án.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Xin cảm ơn ông đã dành thời gian cho phóng viên truyền hình nhân dân buổi trò chuyện ngày hôm nay.
Xin ông cho biết là cái đề án đào tạo nghề nông nghiệp nông thôn trong những năm vừa qua mình đã triển khai như thế nào và đã đem lại hiệu quả như thế nào trong công việc đào tạo nghề?
Xin thưa ông.
Để tổ chức tốt cái đề án đào tạo dạy nghề cho người lao động nông thôn thì trong những năm qua thì trung tâm đã điều tra khảo sát cái nhu cầu đào tạo lao động của các địa phương.
Trên cơ sở đào tạo thì trung tâm đã tổng hợp và xây dựng chương trình kế hoạch đào tạo cho từng năm, căn cứ vào cái nhu cầu các địa phương.
Thứ hai là căn cứ kế hoạch rồi thì trung tâm sẽ phối kết hợp với các cơ quan cấp ủy chính quyền địa phương và đặc biệt là phối hợp với đài phát thanh.
Thứ hai là trong quá trình đào tạo thì cái kinh phí nó rất là hạn hẹp.
Theo nguyên tắc thì nhà nước là hỗ trợ các tổ chức cá nhân cũng như các doanh nghiệp.
Nhưng mà thực ra chúng tôi tự đào tạo thì chúng tôi cái khó khăn là về mặt kinh phí rất khó khăn.
Nên là chúng tôi phải phối hợp là với các địa phương là khai thác các cái hội trường của các thôn, của các xã để làm nơi phòng học.
Và đặc biệt là công tác an ninh trật tự thì chúng tôi phối hợp với chính quyền địa phương.
Thì mới đảm bảo cái chi phí để đào tạo nghề.
Thì đấy là một trong những cái khó khăn trong quá trình đào tạo nghề.
Trong các năm tiếp theo thì anh em chúng tôi cũng tiếp tục điều tra khảo sát và xây dựng chương trình kế hoạch.
Báo cáo Ủy ban tỉnh và Sở Công Thương ra kế hoạch.
Trên cái kế hoạch đấy thì anh em chúng tôi tiếp tục tổ chức dạy nghề ở các cái địa phương.
Có các nhà máy xí nghiệp để gắn đào tạo với sử dụng lao động.
Đặc biệt là những cái doanh nghiệp liên doanh và những cái doanh nghiệp đầu tư nước ngoài.
Thì cái công việc cũng như là cái sản phẩm cũng như là cái.
Việc cái thu nhập của người lao động sẽ đảm bảo hơn.
Thì anh em chúng tôi sẽ tập trung là đào tạo dạy nghề trọng điểm.
Không phải là từng xã nữa mà chúng tôi sẽ đào tạo thành một cái cụm xã và một cái khu.
Thì cái việc huy động lao động cũng như là cái việc đào tạo đấy thì.
Người lao động người ta có thể là nhìn thấy và người ta xác định những mục tiêu.
Và người ta có cái tâm huyết và người ta nhiệt tình trong quá trình đào tạo.
Thì chính vì thế là trong cái hiệu quả đào tạo những năm tiếp theo, anh em chúng tôi suy nghĩ.
Là sẽ đảm bảo chất lượng cao và cũng sẽ hoàn thành được cái chương trình.
Mà được Sở Công Thương cũng như tỉnh giao.
Xin cảm ơn ông đã dành thời gian cho phóng viên buổi trò chuyện ngày hôm nay.
Xin cảm ơn ông.
Qua 10 năm thực hiện đề án đào tạo nghề cho lao động nông thôn.
Tỷ lệ lao động có việc làm sau khi học nghề vượt so với mục tiêu kế hoạch.
Toàn tỉnh đã có 73.558 lao động nông thôn được hỗ trợ đào tạo nghề.
Số người có việc làm phi nông nghiệp sau đào tạo bình quân đạt 75%.
Người học nghề nông nghiệp tiếp tục làm nghề cũ.
Nhưng hiệu quả đã đạt được cao hơn so với khi chưa được học nghề.
Hiệu quả lan tỏa từ công tác đào tạo nghề cho lao động nông thôn.
Tới đời sống kinh tế các khu vực nông thôn tỉnh Thái Bình hiện nay.
Đã khẳng định vai trò đặc biệt quan trọng của Trung tâm Khuyến công.
Và tư vấn phát triển doanh nghiệp tỉnh Thái Bình trong nhiệm vụ triển khai thực hiện đề án.
Thưa quý vị, những con số thống kê ở trên đã cho thấy những tác động hết sức tích cực.
Của đề án đào tạo nghề cho lao động nông thôn tới đời sống kinh tế xã hội của tỉnh Thái Bình.
Và đặc biệt là khu vực nông thôn.
Một trong những tác động nổi bật nhất là thông qua công tác triển khai thực hiện đề án.
Của Trung tâm Khuyến công và Tư vấn Phát triển Doanh nghiệp tỉnh Thái Bình.
Các cán bộ và người dân trên địa bàn tỉnh đã nắm bắt được cơ bản các nội dung.
Chính sách về dạy nghề cho lao động nông thôn.
Và từ đó giúp lao động nông thôn thấy được sự cần thiết đối với việc học nghề và tạo việc làm.
Góp phần xóa đói giảm nghèo một cách hiệu quả.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Trang địa phương tuần này cũng đã kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.